Tại tỉnh Quảng Nam đã diễn ra hội nghị ký kết chương trình phối hợp thực hiện công tác dân vận.
Cảnh sát biển đồng hành với ngư dân. Được biết, tỉnh Quảng Nam là địa phương đầu tiên trong cả nước.
Được Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam thực hiện ký kết chương trình này.
Tại hội nghị, hai bên đã thực hiện ký kết 5 nội dung gồm tổ chức tuyên truyền vận động.
Tham gia xây dựng hệ thống chính trị vững mạnh, giúp dân phát triển kinh tế xã hội văn hóa.
Giảm nghèo bền vững, góp phần thực hiện tốt tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Hỗ trợ ngư dân phát triển bền vững kinh tế biển, là điểm tựa để ngư dân vươn khơi bám biển.
Góp phần giữ vững an ninh chủ quyền biển đảo của Tổ quốc, phối hợp thực hiện huy động nhân lực.
Phương tiện tàu thuyền tham gia bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Việc ký kết chương trình này nhằm phát huy sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân.
Của cả hệ thống chính trị, doanh nghiệp, nhân dân trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Và lực lượng cảnh sát biển trong xây dựng bảo vệ Tổ quốc và phát triển bền vững biển đảo.
Nhân dịp này, lãnh đạo Cảnh sát biển Việt Nam đã trao 200 suất quà.
Mỗi suất 1 triệu đồng tặng ngư dân trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.